Con số mà Instagram đã mất đến 355 ngày mới đạt được. Vâng ạ, mặc dù mới ra mắt nhưng ChatGPT đã tạo nên một cơn sốt đối với người sử dụng mạng trên toàn thế giới.
Và với bất cứ câu hỏi nào mà người dùng đưa ra thì dù thuộc lĩnh vực nào, thể loại nào.
ChatGPT đa phần đều có thể trả lời lưu loát và vô cùng tự nhiên.
Thậm chí nhiều người còn tin rằng trong tương lai công cụ này có thể thay thế con người trong một số lĩnh vực đặc thù.
Và đây cũng là chủ đề mà rất nhiều cư dân mạng tranh luận trong thời gian gần đây.
Gần đây, người dùng Internet trên thế giới đồng loạt phát sốt trước sự xuất hiện của một công cụ AI.
Trí tuệ nhân tạo với tên gọi ChatGPT.
Được mệnh danh là chatbot thông minh nhất thế giới.
ChatGPT có thể trò chuyện, tạo văn bản, tạo ra những hình ảnh và video mới.
Thậm chí có khả năng viết truyện ngắn, giải các bài tập toán, viết mã, làm thơ.
Đọc mấy bài thơ của con AI này mà cười ngất.
Mới giai đoạn đầu mà đã như vậy thì quá nể.
Dù chưa hoàn hảo, có chút ngây ngô.
Đến lúc hoàn thiện thì không biết nó sẽ ảnh hưởng đến con người như thế nào nhỉ?
ChatGPT, một sản phẩm của OpenAI.
Thông minh đến mức không thể tin được.
Chỉ cần một số từ khóa, nó sẽ viết cho con người những bài diễn văn, bài báo, thông cáo báo chí, tiểu luận, thư.
Rồi giải bài tập toán chỉ trong vòng vài giây.
Không hiểu ChatGPT sẽ phát triển hay tàn phá tư duy và sức lao động của con người đây?
Tôi nghĩ nó sẽ thiên về vế phát triển.
Một số người cho rằng GPT hay ho hoặc thú vị, vạn năng.
Trong khi những người khác nói rằng nó sai lầm, kỳ quặc và điên rồ.
Nhưng tôi tán thành quan điểm có cả hai mặt trong việc sử dụng AI.
Quan trọng là chúng ta tận dụng những ưu điểm và phát hiện, tránh những điểm hạn chế của chatbot nổi tiếng thế giới này.
Sự tiến bộ vượt bậc của ChatGPT nói riêng và các công cụ AI nói chung.
Khiến nhiều người có suy nghĩ và các ngành nghề phụ thuộc vào sản xuất nội dung.
Có thể trở nên lỗi thời, từ giáo sư, biên kịch, lập trình viên cho đến các nhà báo.
Mọi thứ sẽ ra sao khi công nghệ trước đây thay đổi cuộc chơi của lao động chân tay?
Và giờ ham he lấn qua tương lai giới lao động trí óc cùng với sự xuất hiện của.

Bạn nghĩ sao về khả năng mà ChatGPT đem lại?
Liệu nó có thực sự thay thế được con người trong một vài lĩnh vực, ngành nghề trong tương lai?
hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage truyền hình công an nhân dân